Vụ án này là lời cảnh báo cho các chủ cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý trong việc tự bảo vệ tài sản.
Không ít cơ sở kinh doanh vàng, bạc, đá quý vẫn còn mất cảnh giác, thiếu công cụ, phương tiện, con người tại các cửa hàng.
Đây là điều kiện thuận lợi để các đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật như trộm cắp và cướp tài sản.
Các cơ sở kinh doanh vàng bạc thì cần phải trang bị camera để giám sát.
Cái thứ hai là cần phải có bố trí lực lượng bảo vệ.
Là cũng phải từ 2 đến 3 người trở lên là thường xuyên có mặt ở nơi giao dịch của các cơ sở để đề phòng cảnh giác.
Khi phát hiện các đối tượng đến giao dịch có dấu hiệu biểu hiện là nghi vấn thì cần phải đề cao cảnh giác và kịp thời là báo cáo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Cần phải có cái kết nối cái điện thoại gọi nhanh đến các cơ quan là công an nơi gần nhất.
Để khi cần thiết thì báo cáo kịp thời.
Mọi người dân, đặc biệt là chủ các cơ sở kinh doanh vàng, bạc, đá quý, cần hết sức cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản.
Khi gặp những trường hợp tương tự, cần hết sức bình tĩnh để xử lý, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.